Để có thể tuyên truyền đến bà con vùng cao những chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Lực lượng công an cơ sở tại đây vẫn còn gặp nhiều khó khăn, bất cập.
Tuy nhiên, bằng hướng đi vận động tranh thủ phát huy vai trò của những người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, chủ quyền biên giới những năm trở lại đây đã luôn đạt được những hiệu quả rõ rệt.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Xã Đồng Văn, một trong những xã xa nhất của huyện Bình Liêu với 3.278 nhân khẩu, trong đó dân tộc Dao Thanh Phán chiếm đến 95.
Với 13 người có uy tín trên địa bàn, họ đã thực sự như cánh tay nối dài, giúp đỡ lực lượng công an trong việc tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật đến gần hơn với bà con vùng cao biên giới.
Đồng thời đây cũng là lực lượng phát hiện, tố giác, đấu tranh, phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội và các hủ tục, tập tục lạc hậu.
Người đồng bào dân tộc thiểu số ở đây thì là cái trình độ dân trí thì cũng thấp và đời sống kinh tế xã hội cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Nên là những cái thủ tục lạc hậu là còn nhiều.
Vai trò của người uy tín thì trong vùng đồng bào dân tộc thì là rất quan trọng.
Một phần là vận động nhân dân là bỏ các thủ tục lạc hậu và bỏ những cái quan điểm.
Và đường lộ.
Sai trái khi mà có những cái tầng lớp thù địch đến địa bàn để tuyên truyền về đạo trái phép.
Và về những cái chủ trương chính sách không đúng.
Vào chỗ khác.
Em tên là Lý Văn Hoàng ở thôn Bản Cậm, xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Trước kia thì mình cũng đã từng vi phạm.
Pháp luật nhờ có các cán bộ ở xã, ở trong thôn bản.
Bác Khoa ở chỗ bản Cậm thì cũng thường xuyên xuống động viên.
Bản thân mình từ nay thay đổi là chủ yếu làm ăn thôi, không cũng chẳng mong muốn vi phạm pháp luật nữa.
Do trước kia mình chưa hiểu biết về pháp luật thì mình cũng có đi đánh bạc, biết là cái đấy sai trái.
Trong những thời gian vừa qua được bà con nhân dân trong thôn là bầu tôi là người uy tín trong thôn.
Thì tôi cũng luôn luôn là phối kết.
Hợp với lực lượng công an xã, công an huyện thường xuyên tuyên truyền vận động bà con trong thôn.
Là chấp hành đường lối của Đảng, chính sách pháp luật nhà nước.
Không vi phạm những cái quy chế của quy định của thôn bản trong những thời gian vừa qua.
Trên cơ sở chương trình kế hoạch, chúng tôi phân công chi tiết đến từng cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp tiếp xúc vận động đối với người uy tín.
Để triển khai các nhiệm vụ.
Liên quan đến tuyên truyền vận động rồi các hoạt động để đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán.
Mà tập trung vào phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Rồi là phòng chống mua bán vận chuyển pháo nổ trái phép trên tuyến biên giới.
Cùng với đó là rà soát tất cả những cái vấn đề nổi cộm.
Liên quan đến an ninh trật tự ở địa bàn vùng dân tộc thiểu số.
Như vấn đề lấn chiếm tranh chấp đất rừng.
Các vấn đề liên quan đến đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Trên cơ sở đó tạo cái khí thế.
Đón xuân vui vẻ để mọi người dân đều có hưởng được cái Tết ấm no hạnh phúc, an ninh an toàn.
Huyện Bình Liêu hiện có 119 người có uy tín.
Phát huy vai trò người có uy tín trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trở thành nhiệm vụ chính trị đặc biệt đối với công tác công an.
Từ đó giúp lực lượng công an nắm chắc địa bàn.
Góp phần giữ gìn ổn định an ninh chính trị.
và trật tự xã hội nơi phiên dậu của quốc